Mới đây tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, hội nghị phân tích các chỉ số PA Index, CPAT, PAPI, ICT.
Và công bố kết quả xếp hạng các chỉ số của sở ngành địa phương năm 2019 đã được tổ chức.
Năm 2019 là năm thứ ba liên tiếp, tỉnh Quảng Ninh giữ vị trí dẫn đầu 63 tỉnh thành phố về chỉ số cải cách hành chính.
Chỉ số đo lường sự hài lòng của người dân về sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước của tỉnh.
Cũng có sự thăng hạng xuất sắc khi vươn lên vị trí dẫn đầu toàn quốc.
Chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh năm 2019 của tỉnh đã có sự cải thiện đáng kể.
Cả về điểm số và thứ hạng của từng trục nội dung, xếp thứ 3 trên 63 tỉnh thành phố.
Chỉ số sẵn sàng cho phát triển và ứng dụng công nghệ thông tin truyền thông sau 4 năm đứng ở vị trí thứ tư.
Và đã vươn lên vị trí thứ ba toàn quốc.
Hội nghị đã công bố kết quả chỉ số cải cách hành chính của các sở ban ngành địa phương.
và các cơ quan trung ương trên địa bàn tỉnh năm 2015.